Từ các tỉnh có đa số người Hồi giáo sinh sống. Các điều tra viên gần đây phát hiện một trường học Hồi giáo, được cho là nơi một số nghi phạm từng theo học hoặc tốt nghiệp.
Cảnh sát Thái Lan khẳng định sẽ không loại trừ bất kỳ động cơ nào đằng sau các vụ đánh bom và nhóm tấn công có lẽ đã được thuê bởi những đối tượng khác.
Hiện chưa nhóm nào nhận trách nhiệm về loạt vụ đánh bom ở 7 tỉnh miền Nam Thái Lan ngày 11 và 12 tháng 8 vừa qua.
Khiến 4 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương, trong đó có cả du khách châu Âu.
Giới chức y tế Mỹ vừa đưa ra cảnh báo về virus Zika có thể lan rộng khắp bờ biển phía đông nam của nước Mỹ.
Trong bối cảnh virus Zika đang có diễn biến xấu tại bang Florida.
Theo Giám đốc Viện các bệnh dị ứng và truyền nhiễm của Viện Y tế Quốc gia Mỹ.
Có thể sẽ có thêm nhiều ca nhiễm mới tại các bang thuộc bờ biển phía đông nam, gồm bang Louisiana và Texas.
Ông cũng lưu ý trận lũ lớn xảy ra trong tháng này tại bang Louisiana.
Có thể làm gia tăng nguy cơ nhiễm virus Zika tại đây do tình.
Chính quyền bang Florida, Mỹ đã xác nhận 5 trường hợp lây nhiễm Zika tại quận Miami-Dade.
Trong đó có 3 trường hợp là du khách đến từ Texas, New York và Đài Loan, Trung Quốc.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Liên bang đã cảnh báo đi lại, nhất là đối với phụ nữ mang thai và bạn tình của họ.
Tại khu vực rộng khoảng 4 km vuông ở bãi biển đông đúc nhất Florida.
Hiện toàn nước Mỹ đã ghi nhận 2.260 trường hợp nhiễm virus Zika, trong đó có hơn 500 thai phụ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân.